Liên quan đến vụ việc dùng đinh bảo hành bé gái 3 tuổi.
Công an tp Hà Nội cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Trung Huyên.
Để làm rõ hành vi giết người.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, vào ngày hôm qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã tiến hành tiếp nhận vụ án từ Công an huyện Thạch Thất.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị có liên quan để điều tra.
Huyên còn bị tình nghi đã hành hạ bé gái 3 tuổi 4 lần bằng nhiều thủ đoạn tàn nhẫn. Lần gần đây nhất.
Là vào khoảng 8 giờ ngày 17 tháng 1, khi chỉ có hai người ở nhà thì Huyên hỏi.
Xong bé gái không trả lời nên đã tát và dùng đinh hành hạ cháu bé.
Hoàng Văn Công và Đoàn Văn Công đều trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Có hành vi mua bán và sản xuất pháo nổ trái phép đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trước đó, hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 9 kg pháo đi tiêu thụ.
Tại khu vực phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đoàn Văn Công, lực lượng chức năng thu giữ thêm nhiều dụng cụ.
Để sản xuất pháo được đối tượng cất giấu tại phòng ngủ.
Quá trình đấu tranh, Đoàn Văn Công khai nhận thông qua mạng xã hội.
Đối tượng này đã đặt mua nguyên liệu và tìm cách thức chế tạo pháo nổ trái phép để bán kiếm lời.
Vâng thưa quý vị, xin được nhắc lại rằng pháo nổ là mặt hàng cấm.
Do vậy, tất cả các hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ mặt hàng này.
Sẽ bị xử lý hình sự khi đảm bảo yếu tố định lượng.
Tuy nhiên, vụ việc tại Quảng Ninh vừa đề cập cũng như rất nhiều vụ việc được phát hiện.
Thời gian trước đó đã cho thấy cứ đến hẹn lại lên cận Tết Nguyên đán.
Tại một số địa phương, đặc biệt là tại các tỉnh, thành phố tiếp giáp với khu vực biên giới.
Tội phạm buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép lại gia tăng hoạt động.
Đây là đối tượng Sùng A Thanh, trú tại huyện Bát Sát, Lào Cai, vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Khi vận chuyển 132 kg pháo lậu. Tuy nhiên, A Thanh chỉ là người vận chuyển thuê, am hiểu địa bàn.
Còn các đối tượng đầu nậu thường không xuất hiện hay trực tiếp tham gia mà sử dụng mạng xã hội.
Điện thoại để điều hành việc vận chuyển phân phối. Mình lấy hộ để anh ấy đi biếu tặng cho các anh. Mình biết là mình buôn hàng cấm này sai rồi. Thế lần này mình giúp.
Điều đáng chú ý, những hành vi buôn bán tàng trữ pháo nổ ngày càng có biểu hiện tinh vi.
Kín đáo nhằm qua mặt cơ quan chức năng. Như trong vụ việc này, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt quả tang 6 đối tượng vận chuyển 384 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Nhưng đi kèm với đó là gần 500 kg pháo nổ. Và càng gần Tết, tại những địa bàn giáp biên.
Hoạt động của tội phạm càng phức tạp và tinh vi hơn. Đội quản lý chính cũng đã tham mưu cho Ủy ban dân huyện và lãnh đạo công huyện là ban hành các kế hoạch về cao điểm vận động.
Nổ công cụ hỗ trợ cũng như phòng chống các hành vi sai phạm về pháo, kết hợp với việc tuyên truyền trên các hệ thống loa đài, phát tờ rơi và các băng rôn khẩu hiệu để vận động bà con nhân dân là không vi phạm các cái hành vi liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo. Lào Cai là một tỉnh biên giới phía Bắc, có 182 km đường biên giới giáp Trung Quốc.
Trong đó trên 100 km đường biên giới là sông suối. Cùng các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu phụ.
Với nhiều lối mở thí điểm xuất khẩu nông sản và nhiều lối mòn tự phát dọc biên giới.
Đây là áp lực không hề nhỏ trong việc phát hiện, bắt giữ các đối tượng buôn bán, vận chuyển pháo nổ qua biên giới.
Vì vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi tập trung vào hai nhóm đối tượng chính, đó là đối tượng người dân tộc và những đối tượng ngoài xã hội.
Đối tượng ngoài dân tộc thì chúng tôi tập trung tuyên truyền vào già làng trưởng bản, người có uy tín.
Và cái kết quả đạt được là rất khả quan.
Nhân dân rất là tin tưởng, phấn khởi, tạo được ý thức vận động bà con nhân dân, anh em họ hàng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép dự báo.
Còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tạo ra nhiều vòng kiểm soát, kịp thời ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Không cho di chuyển sâu vào nội địa.
Với quy mô hơn 380 tỷ đồng, một đường dây cá độ bóng đá vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Sau đối tượng có liên quan cùng chú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã bị khởi tố.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập. Nhóm này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược, cấu kết chặt chẽ, phân chia vai trò cụ thể.
Giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội để trao đổi thông tin nhằm đối phó với cơ quan công an.
Ngoài ra các đối tượng còn móc nối với người ngoại tỉnh. Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 đến 3 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây này là hơn 380 tỷ đồng.
Thưa quý vị, như tin đã đưa vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo trong vụ án nâng khống giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai. 8 bị cáo trong vụ án này cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong số 8 bị cáo có 4 bị cáo nguyên là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc.
Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, Lý Thị Ngọc Thủy, phó trưởng phòng tài chính kế toán.
Bốn bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn, Ngô Thị Thu Huyền, Trần Lê Hoàng và Phan Minh Dung.
Bị cáo Thủy được tòa chấp nhận cho xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, quá trình triển khai thực hiện đề án ký hợp đồng liên doanh liên kết tại Bệnh viện Bạch Mai.
Bị cáo Quốc Anh cùng các bị cáo khác đã lợi dụng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình, thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Bị cáo Trần Lê Hoàng, Phan Minh Dung đã chấp nhận đã cấp chứng thư thẩm định giá, xác định robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật thần kinh sọ não 39 tỷ đồng trái quy định.
Tạo điều kiện cho công ty cổ phần công nghệ y tế BMS tham gia liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai.
Triển khai lắp đặt robot Rosa với giá 39 tỷ đồng không đúng thực tế.
Cụ thể, ngày 20 tháng 2 năm 2017, công ty VFS ban hành chứng thư thể hiện robot Rosa có giá 39 tỷ đồng.
Tuy nhiên, 3 ngày sau, loại robot này mới được nhập khẩu từ Pháp với giá 7,4 tỷ đồng, bao gồm cả thuế.
Trả lời thẩm vấn tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi vi phạm và khai nhận.
Đã nhận quà tặng 100 triệu đồng và 10.000 đô la Mỹ quà tặng Tết của nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Giám đốc công ty công nghệ y tế BMS. Dự kiến phiên tòa sẽ dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Đồng Hữu Phan Thiên Quốc.
Chú tại tỉnh Đồng Nai 18 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2016, vợ chồng Quốc kết hôn và sống chung như thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày mười tháng 10 năm 2017, vợ Quốc đưa con trai mới xuất viện về nhà cha mẹ ruột là ông Đinh Văn Đức.
Ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai để tiện chăm sóc. Quốc không được thông báo nên tức giận và đến nhà ông Đức gặp vợ gây gổ.
Trong lúc xô xát, Quốc đã dùng dao cắt trúng cổ bố vợ khiến nạn nhân tử vong, sau đó đến công an đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Quốc có biểu hiện của người bị tâm thần và phải điều trị bắt buộc.
Đến năm 2021, tình trạng của bị cáo Quốc đã ổn định, có đủ khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Nên tiến hành phục hồi điều tra và xác định các hành vi phạm tội.
Chỉ trong vòng 8 ngày từ ngày 8 đến ngày 16 tháng 1, tại địa bàn Hà Nội đã liên tiếp.
Xảy ra 5 vụ cướp tài sản với phương thức và thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Đó là dùng hung khí đe dọa tấn công, trói nạn nhân và thực hiện cướp tài sản.
Chỉ trong thời gian rất ngắn, các đối tượng gây án đã bị lực lượng công an Hà Nội điều tra bắt giữ.
Qua đây cũng cho thấy một bộ phận người dân vẫn còn tâm lý chủ quan và mất cảnh giác.
Tạo cơ hội để các đối tượng nảy sinh hành vi phạm tội.
Các đối tượng đã lợi dụng triệt để môi trường trên không gian mạng.
Thành lập các hội nhóm kín, kết bạn cùng nhau thống nhất biện pháp, cách thức thực hiện hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng Trần Văn Hào sinh năm 1987, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trâm, sinh năm 1999, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã quen nhau trên mạng xã hội và cùng bàn bạc đi cướp tài sản.
Qua theo dõi trên mạng, chúng phát hiện có tài khoản Facebook khi bán hàng online.
Có đưa hình ảnh có nhiều tiền mặt.
Ngay sau đó, hai đối tượng chuẩn bị vũ khí gồm súng và dao nhọn.
Đợi thời cơ để đột nhập uy hiếp nạn nhân, cướp đi 200 triệu đồng.
Do cái thời gian dịch bệnh khó khăn nên là bọn em kinh doanh thua lỗ.
Có vay nặng lãi thì họ cũng thúc giục quá cho nên bọn em phải.
qua facebook thì em thấy trên live stream
Thì em thấy trên live stream là có chị có rất là nhiều tiền.
Thì cũng theo dõi, xong rồi là lên kế hoạch là cướp.
Trước khi gây án thì em có thường xuyên theo dõi đối tượng live stream.
Để biết được vị trí, thời gian, địa điểm ở đâu để tiến hành thực hiện cướp.
Trước đó, tại khu đô thị Linh Đàm.
Khi biết thông tin chủ nhân giao bán ba chiếc điện thoại di động trên mạng.
Các đối tượng đã bàn kế hoạch cướp tài sản ngay tại nhà của nạn nhân.
Ngoài hai vụ việc trên.
Tại địa bàn quận Nam Tử Liêm và Cầu Giấy vừa qua cũng xảy ra ba vụ cướp.
Trong đó có vụ lái xe taxi bị đối tượng dùng dao chém vào vùng cổ, mặt nhằm cướp tài sản.
Các đối tượng gây án đều là những kẻ nghiện ngập, không có việc làm và đang rơi vào nợ nần.
Theo Công an Hà Nội, qua các vụ cướp đã được điều tra làm rõ cho thấy.
Ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Cụ thể nhất là cái vụ cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 1 năm 2022 tại Hạ Bằng, thành.
Hà Nội. Nạn.
Cho bị hại trong cái vụ án này.
Bị hại cụ thể trực tiếp trong vụ án này.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2021 đến nay.
Thường xuyên phát live stream trực tiếp trên mạng xã hội Facebook để quảng cáo bán hàng.
Trong đó là các hình ảnh được phát sóng trực tiếp trên mạng livestream.
Có hình ảnh, rất là nhiều hình ảnh tiền mặt, các cục tiền được xếp đằng sau.
Từ đó là dẫn tới cái việc của các đối tượng.
Chọn đấy là mục tiêu.
Để thực hiện cái việc cướp tài sản.
Ngoài ra là có xảy ra một số vụ án cướp tài sản của người lái xe taxi.
Vẫn còn cái tình trạng lơ là, mất cảnh giác.
Khi mà đón khách, khách yêu cầu chở đi đến các cái tuyến đường lòng vòng.
Không có điểm đến cố định hoặc đi qua nhiều tuyến đường vắng.
Lái xe mất cảnh giác.
Từ đó dẫn tới việc đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Thời gian tới, dự báo tình hình kinh tế xã hội.
Việc làm, thu nhập của người dân tiếp tục gặp khó khăn.
Do vậy, nguy cơ gia tăng tội phạm cũng đang hiện hữu.
Nhất là nhóm tội phạm chiếm đoạt tài sản, xâm phạm sở hữu.
Trước tình hình này, cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an.
Thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự.
Và khởi tố 41 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Đường dây này có hơn 50 đối tượng do Lê Bá Hải quê Thanh Hóa.
Hiện đang ở quận Thanh Xuân, Hà Nội cầm đầu.
Đồng loạt bắt giữ khám xét 40 đối tượng.
Trong đó có 12 đối tượng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Tại 40 địa điểm khác nhau ở Hà Nội và Thanh Hóa.
Ban chuyên án đã thu giữ một ô tô, 64 điện thoại di động.
45 máy tính sách tay, 40 tài khoản ngân hàng.
Hơn 2 tỷ đồng tiền mặt và nhiều tài sản, tài liệu liên quan.
Kết quả điều tra bước đầu xác định từ khoảng tháng 6 năm 2021 cho đến khi bị bắt.
Lê Bá Hải cùng đồng bọn đã lôi kéo hơn 50 đối tượng tham gia hoạt động lừa đảo qua mạng.
Rồi tổ chức thành 11 nhóm, các đối tượng gọi là văn phòng.
Hoạt động ở địa bàn Hà Nội và Thanh Hóa.
Theo mô hình công ty có nhiều văn phòng hoạt động trực tuyến.
Phân công cho 11 đối tượng làm nhóm trưởng.
Chịu trách nhiệm tuyển dụng, hướng dẫn điều hành hoạt động phạm tội của từng nhóm với phương thức thủ đoạn tuyển cộng tác viên, đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Sau đó đưa ra các thông tin gian dối, hứa hẹn hấp dẫn để lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Của khoảng hơn 5.000 người ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
với số tiền chiếm đoạt ước tính hơn 100 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án buôn lậu vàng từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Với số tăng vật lên đến 15 kg vàng nữ trang, khoảng 2,2 triệu đô la Mỹ và gần 26 tỷ đồng.
Vào chiều tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam 6 bị can về tội buôn lậu.
Bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm ngoài hai bị can bị bắt quả tang khi đang giao dịch vàng lậu và đô la.
Trong quá trình điều tra vụ án, bốn đối tượng còn lại đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi.
Liên quan đến đường dây trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Địa chỉ số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang. Số điện thoại 029 63 844 789.
Đầu thú và thành khẩn khai báo để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện yêu cầu không đặt ra những quy định về phòng chống dịch.
Trái với hướng dẫn và quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ, gây khó khăn không cần thiết cho người dân.
Nhất là trong dịp về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
thủ tướng chính phủ yêu cầu trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo triển khai thần tốc và thần tốc hơn nữa.
Trong việc tổ chức việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đặc biệt chú ý tổ chức tiêm an toàn thuận lợi cho những người có nguy cơ cao.
Thực hiện nghiêm quyết định nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế liên quan tới hoạt động sản xuất kinh doanh, đi lại của người dân.
Bảo đảm tính khoa học thống nhất trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Không đặt ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ.
Gây khó khăn không cần thiết cho người dân, nhất là trong dịp về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân, công nhân, người lao động thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong quá trình di chuyển về quê sinh hoạt trong dịp Tết và trở lại nơi làm việc sau Tết.
Theo Bộ Y tế, đến nay cả nước đã có gần 1,79 triệu ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có gần 5.600 ca nặng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm là hơn 170 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 78 triệu liều, tiêm mũi 2 là 72 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là gần 20 triệu liều. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.078.087 ca mắc COVID-19 trong 7 ngày qua. Nhiều địa phương ghi nhận số mắc COVID-19 trong cộng đồng tăng so với 7 ngày trước đó. Trước tình hình trên, Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường giám sát các trường hợp nhập cảnh, giám sát cộng đồng thực hiện cách ly, giám sát y tế, giám sát sự biến chủng của virus SARS-CoV-2, tổ chức khoanh vùng ổ dịch, điều tra.
tiêm mũi ba tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi ba liều cơ bản là gần hai mươi triệu liều

Vương quốc Anh đã gửi lời cảm ơn Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ bắt giữ tội phạm xâm hại tình dục trẻ em bị truy nã quốc tế. Trước đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an Việt Nam với sự hỗ trợ của Cơ quan Phòng chống tội phạm Quốc gia Anh.
Đã bắt giữ thành công một tội phạm 77 tuổi liên quan đến tội danh xâm hại tình dục trẻ em.
Việc bắt giữ này được thực hiện vào ngày 18 tháng 1 tại Việt Nam.
Dựa trên yêu cầu của Cục Cảnh sát của Cảnh sát Scotland, Vương quốc Anh.
Và theo lệnh truy nã của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành để đưa tội phạm trở lại Scotland.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra
Quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Thao, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội giết người. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Phạm các tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 9.
Cụm 2, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Quang Ngọc sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xóm Bún.
Xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình, bị công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã về các tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và đưa hối lộ.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.

Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.